Thưa quý vị, trải qua hơn 120 ngày giãn cách với nhiều cấp độ khác nhau, nhiều hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức được hoạt động trở lại.
Sau khi địa phương này mở cửa từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 10.
Đón nhận tin vui này thì trong suốt những giờ vừa qua, đông đảo cư dân mạng đã chia sẻ rất nhiều những cảm xúc của mình.
Vui có, háo hức có, thậm chí là nhiều cư dân mạng còn nói vui rằng đây là không khí đón mừng trong chiều ngày 30 Tết.
Vâng, bên cạnh những cái niềm vui đó thì nhiều cư dân mạng cũng chia sẻ và tự nhắc nhở nhau rằng.
Chúng ta cần phải tiếp tục nâng cao ý thức phòng chống dịch, tuân thủ nghiêm túc nguyên tắc 5K.
Để giữ vững thành quả và được an toàn trong cuộc sống bình thường mới.
Sài Gòn trở lại mạnh, khỏe, vui vẻ, năng động sớm thôi.
Quá tuyệt vời, chúc mừng thành phố Hồ Chí Minh thân yêu. Mong mọi người cùng nhau giữ vững thành quả để đưa thành phố trở lại yên bình như trước.
Chúc mừng thành phố Hồ Chí Minh.
Dần trở lại nhịp sống. Mong mọi người luôn bình an, văn minh, ý thức cộng đồng hơn sau mỗi ngày.
Chúc mừng mọi người, mong rằng cuộc sống của chúng ta sẽ sớm trở lại bình thường.
Cùng với rất nhiều lời chúc trên mạng xã hội, những hình ảnh về ngày trải nghiệm đầu tiên trong trạng thái bình thường mới.
Đã được rất đông cư dân mạng chia sẻ.
Là hình ảnh những con đường tấp nập hơn, những quán ăn mở cửa, những dãy phố nô nức người.
Và nhiều hơn cả là nụ cười của ngày trở lại.
Cùng với đó, nhiều dự định ngay sau khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng, nhiều hoạt động từ ngày hôm nay cũng đã được cư dân mạng chia sẻ.
Ôi, phòng gym được mở cửa rồi. Sau nhiều tháng ở trong nhà tập luyện thì cảm giác đi ra phòng tập cũng hạnh phúc hơn nhiều.
Mình đã đăng ký phòng tập ngay rồi.
Chuẩn bị tạm biệt mái tóc dài đã đi liền 3 tháng trời, ngày hôm nay rộn vang tiếng ca để đón chào diện mạo mới.
May quá cửa hàng cắt kính cũng nằm trong danh sách mở cửa.
Tôi đã rơi vỡ rồi. Thích nhất là được ra các cửa hàng ăn uống, dù chỉ được mua về đã thấy cuộc sống mới trở lại. Mình đã có list danh sách để đi mua.
Từ ngày hôm qua ngày 30 tháng 9, hơn 300 chốt kiểm soát giữa các quận huyện thành phố Hồ Chí Minh đã được tháo gỡ.
Như vậy là người dân có thể di chuyển dễ dàng trong nội đô của thành phố.
Tuy nhiên, thành phố vẫn duy trì 12 chốt và 39 chốt phụ giáp danh các tỉnh.
Cùng với đó là nhiều ngành nghề thuộc các hoạt động y tế sản xuất.
Thương mại, kinh doanh dịch vụ được tái khởi động trở lại.
Lãnh đạo tp hcm cho biết, tinh thần chỉ thị mới nhằm đưa sinh hoạt của người dân bước sang trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên không có nghĩa là người dân đổ ra đường cùng một lúc.
Cần phải có lộ trình để đảm bảo an toàn với tinh thần sức khỏe người dân là trên hết.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự đồng tình với quyết định này của thành phố.
Các chốt nữa. Từ ngày mai chúng ta sẽ được đi lại làm việc. Hãy nhớ 5K và giãn cách nhé.
Cái quan trọng nhất bây giờ là ý thức tự bảo vệ chính bản thân mình khi tham gia lưu thông nhé các bạn ơi.
Từ từ thôi nha mọi người, nếu có ra đường, nhớ mang thêm kính chống giọt bắn để bảo vệ mình và mọi người xung quanh nhé.
Vậy là quá mừng rồi bà con ơi. Nhưng mọi người cũng nên đảm bảo 5K và tránh tập trung đông người để bảo vệ sức khỏe cho mình và cho cộng đồng nữa.
Được đi làm lại là hạnh phúc rồi.
Thiết nghĩ nếu không cần thiết, mọi người nên hạn chế đi chợ, siêu thị vì dự là sẽ rất đông.
Nên chờ ít bữa nữa, giãn giãn rồi đi. Vừa bớt tập trung đông người, vừa giữ an toàn cho bản thân và gia đình.
Hãy chia sẻ cho người thân và bạn bè nhé, để cùng giữ an toàn cho nhau.
Cùng với thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng cũng đã cho phép nhiều hoạt động trở lại sau các biện pháp nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhiều tỉnh thành ở miền Tây cũng chuyển từ chỉ thị 16 sang chỉ thị 15 trở về bình thường mới.
Những tín hiệu vui này đã minh chứng cho thành quả nỗ lực trong công tác phòng chống dịch ở nước ta hiện nay.
Và để giữ vững thành quả này, bên cạnh những chỉ đạo quyết liệt của chính phủ, các bộ ngành địa phương.
Thì yếu tố quan trọng không thể thiếu đó chính là ý thức của người dân bảo vệ sức khỏe cho mình cũng là sức khỏe của cộng đồng.
Sự nhộn nhịp trong trạng thái bình thường mới tại thành phố năng động như thành phố Hồ Chí Minh hay ở nhiều tỉnh thành phố khác.
Bạn đã có những trải nghiệm với những hoạt động trong ngày bình thường mới như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.